có một số cơ sở kinh doanh có một số cơ sở là người ta chưa đồng tình với cái quyết định này
mã QR và cách thức hoạt động kinh doanh sao cho phù hợp với tình hình dịch bệnh đang diễn ra, xử lý các hành vi vi phạm nhằm tạo được sức răn đe cho người dân. Trong cái thời gian thực hiện đấy thì nó cũng có một số cái khó khăn, là những cái cơ sở kinh doanh ấy là có một số cơ sở là người ta chưa đồng tình với cái quy định này. Lý do là khi mà người ta không được.
Trước đó như tại Hà Lan, dù các quy định hạn chế vừa được nới lỏng từ ngày 26 tháng 7.
Nhưng trước sự chủ quan do tâm lý đã được tiêm vaccine, cũng như người dân chưa có ý.
Trong việc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, cố ý không chấp hành các quy định.
Đã khiến cho Hà Lan bùng phát dịch bệnh nặng nề, trở thành một nước có tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 đứng đầu thế giới.
Có thể thấy, việc chủ quan và không tự ý thức chính là một trong những nguyên nhân lớn khiến cho tình hình dịch bệnh trở nên căng thẳng.
Trước tình trạng đáng báo động như hiện nay, cá nhân mỗi người đều cần phải tự giác nâng cao ý thức của bản thân.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh nói chung, cũng như trong việc sử dụng các dịch vụ ăn uống sao cho đúng với yêu cầu nói riêng.